Chính phủ Cuba tuyên bố đã dập tắt được vụ hỏa hoạn tại kho chứa nhiên liệu bên vịnh Matanzas.
Thảm họa công nghiệp kinh hoàng nhất trong lịch sử quốc đảo quốc Caribe này.
Trong một thông báo trên Twitter, Chủ tịch Cuba cho biết đám cháy được dập tắt vào lúc 7 giờ sáng.
Theo giờ địa phương ngày 12 tháng 8 và sau đó khoảng 60 chuyên gia pháp y đã tiến sâu vào hiện trường.
Để tìm kiếm những người mất tích.
Cùng ngày, Bộ Y tế Cuba thông báo đã phát hiện thêm một phần hải cốt của bốn lính cứu hỏa.
Trong số những nạn nhân mất tích trong thảm họa nêu trên.
Như vậy, vụ hỏa hoạn tại khu công nghiệp Matanzas đến nay đã khiến 6 người thiệt mạng.
10 người mất tích và 132 người bị thương.
Vụ hỏa hoạn bùng phát vào tối ngày 5 tháng 8 theo giờ địa phương khi một bể chứa dầu thô.
Dung tích 50.000 m khối, tương đương kích thước của 20 bể bơi tiêu chuẩn Olympic.
Trong khu công nghiệp gần thành phố Matanzas của Cuba bị sét đánh trúng gây cháy lớn.
Bất chấp những nỗ lực phối hợp của nhiều lực lượng và sự hỗ trợ quốc tế.
Ngọn lửa tiếp tục lan rộng và tàn phá 4 trong số 8 bể chứa tại kho nhiên liệu nói trên.
Một trong những cơ sở hạ tầng chiến lược của đất nước.